Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến cuối năm 2019, khả năng mật độ bão hoạt động trên khu vực Biển Đông ở mức ít hơn trung bình nhiều năm, khoảng từ 3 đến 5 cơn bão, trong đó có khoảng 1 đến 3 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền Việt Nam.
Từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định, từ nay đến cuối năm 2019, khả năng mật độ bão hoạt động trên khu vực Biển Đông ở mức ít hơn trung bình nhiều năm, khoảng 3 đến 5 cơn, trong đó có khoảng 1 đến 3 cơn ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta, trọng điểm là khu vực Trung Bộ và Nam Bộ. Cần đề phòng khả năng xuất hiện những cơn bão mạnh và có quỹ đạo phức tạp, thời tiết chuyển mùa, tiếp tục đề phòng nguy cơ xuất hiện.
Các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông, sét, lốc, mưa đá trên phạm vi toàn quốc.